Nhiều ngày nay tại khu vực chân đập Líp thuộc phường Châu Sơn, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xuất hiện hàng chục bao tải chứa xác gia cầm đang phân hủy, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Dọc thân đập líp có hàng chục bao tải buộc chặt nổi lềnh bềnh trên mặt nước.
Bên trong chứa xác gà đang phân hủy, một số bao chứa rác thải sinh hoạt.
Việc vứt rác thải, xác gia cầm đang gây ô nhiễm nghiêm trọng cho dòng sông.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, nguy cơ bùng phát dịch bệnh trên đàn vật nuôi.
Đặc biệt, trong bối cảnh cả nước đã ghi nhận 16 ổ dịch cúm gia cầm.
Trong đó có 14 ổ dịch do H5N6 và 2 ổ dịch do H5N1 với số gia cầm chết tiêu hủy trên 55.000 con.
Người dân mong muốn các cấp chính quyền địa phương khẩn trương thu gom, trôn lấp.
Tiêu hủy số bao tải xác gà chết trên sông để tránh ô nhiễm môi trường và hạn chế khả năng phát tán dịch bệnh.